Đối với tỉnh Quảng Trị thì người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 tự theo dõi tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine cách ly tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tại nhà 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Riêng người trở về từ vùng xanh thì không bị hạn chế đi lại.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm.
Trong khi đó, thì tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết.
Chủ trương của thành phố là không ngăn sông cấm chợ, đảm bảo giao thông thông suốt và mọi điều kiện để người dân về quê đón Tết.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Nam đề nghị các đơn vị liên quan tuyên truyền vận động người thân đang làm việc ở nơi có dịch.
Không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Tỉnh quy định chỉ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 khi người về từ vùng cam chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ liều và người trở về từ vùng đỏ.
Các địa phương cần kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người dân trở về từ vùng đang có dịch.
Phải thực hiện nghiêm các việc khai báo, theo dõi y tế, cách ly tại nhà theo quy định.